Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật cho biết, trên địa bàn tỉnh hiện đã có trên 3.000 hecta ngô vụ hè thu 2019 bị sâu keo mùa thu gây hại, với mật độ phổ biến từ 1 đến 20 con trên 1 mét vuông.
Thời tiết nắng mưa đan xen là điều kiện thuận lợi cho sâu keo mùa thu phát triển, gây hại mạnh cho ngô từ khi mới gieo cho đến 7-8 lá.
Cơ quan chức năng đã tổ chức hướng dẫn cho nông dân nhận biết về đặc điểm nhận diện sâu keo mùa thu, triệu chứng gây hại để người nông dân chủ động phòng trừ, đồng thời phổ biến quy trình kỹ thuật phòng chống sâu keo mùa thu của Cục Bảo vệ Thực vật đã ban hành, chỉ đạo trạm trồng trọt và bảo vệ thực vật các huyện, thị xã, thành phố phối hợp với Ủy ban nhân dân các xã, thị trấn kiểm tra những diện tích canh tác ngô đã phát hiện sâu keo mùa thu, kết hợp với hướng dẫn nhân dân trực tiếp trên đồng ruộng về đặc điểm gây hại và biện pháp phòng.